Công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với hai nhân viên y tế về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hành vi của hai nhân viên y tế này là đã tuồn thuốc điều trị COVID ra ngoài bán cho người dân.
Được biết, Monupiravir là thuốc chưa được Bộ Y tế cấp phép đăng ký lưu hành ở Việt Nam.
Nguyễn Văn Thừa là nhân viên khoa dược của Trung tâm Y tế quận Bình Tân và Huỳnh Phương Thảo là dược sĩ đang công tác tại Trung tâm Y tế quận Tân Phú.
Biết được nhu cầu của người dân tìm mua thuốc điều trị COVID-19, đối tượng Thương đã móc nối, cấu kết với Thảo lấy thuốc để bán ra bên ngoài.
Để bán được thuốc, các đối tượng đã đăng lên mạng xã hội Facebook và bán lại cho người khác với giá từ 2,5 đến 4 triệu đồng trên một hộp.
Theo cơ quan điều tra, cả hai là bạn thân với nhau và đều biết thuốc Molnupiravir là thuốc thử nghiệm.
Phát miễn phí cho những người mắc COVID-19 đang điều trị ở nhà nhưng vẫn móc nối tuồn ra thị trường để bán trục lợi.
Không chỉ là nhân viên y tế.
Mà trước đó, lực lượng chức năng tại nhiều địa phương cũng đã phát hiện và thu giữ nhiều loại thuốc được giao bán là điều trị Covid nhập khẩu từ nước ngoài.
Đáng nói hơn, người bán không hề có bằng cấp gì về nghề thuốc.
Theo cơ quan chức năng, những hộp thuốc như thế này các đối tượng mua vào với giá từ 800 đến 1 triệu đồng.
Nhưng bán ra ngoài thị trường có thể lên.
Tới 3 triệu đồng, nghĩa là lãi gấp 3 lần.
Người nào bán thuốc điều trị COVID-19 trong giai đoạn thử nghiệm cho người khác thì đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Tùy vào tính chất, mức độ của hành vi vi phạm, tùy thuộc vào hậu quả xảy ra mà người vi phạm sẽ bị xử phạt hành chính hoặc là bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Với hành vi là bán thuốc trái phép, bán thuốc đăng trong giai đoạn kiểm nghiệm thì người vi phạm với cá nhân sẽ bị phạt đến 100 triệu đồng.
Với tổ chức sẽ bị phạt đến 200 triệu đồng theo quy định tại Nghị định số 117 năm 2020 về xử phạt hành chính trong lĩnh vực y tế.
Còn trường hợp bán thuốc ngừa Covid-19 đang trong giai đoạn thử nghiệm này mà dẫn đến hậu quả người sử dụng thiệt mạng hoặc là thương tích từ 61% trở lên.
Thì người vi phạm sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội vi phạm quy định về khám chữa bệnh, cấp phát, sản xuất, bán thuốc và cung cấp dịch vụ y tế khác.
Theo điều 315 của Bộ luật Hình sự.
Năm 2015 với chế tài là phạt tù từ 1 năm đến 5 năm. Trường hợp làm chết nhiều người thì hình phạt có thể là phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Những sản phẩm thuốc chưa được Bộ Y tế cấp phép lưu hành có thể đe dọa trực tiếp đến sức khỏe và tính mạng của người dùng.
Vì vậy, mỗi người dân không nên tích trữ hoặc mua thuốc khi chưa được sự hướng dẫn của bác sĩ điều trị.
Vì có thể hành vi của mình sẽ là kẽ hở để các đối tượng xấu lợi dụng trục lợi.